Ngày 23 tháng 4, đoàn công tác của Ủy ban Kinh tế Quốc hội do đồng chí Vũ Hồng Thanh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội.
Làm trưởng đoàn đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai về những vấn đề của dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Kết luận buổi làm việc, đại diện đoàn công tác Ủy ban Quốc tế Quốc hội cho rằng, đến nay công tác giải phóng mặt bằng.
Được Đồng Nai thực hiện tốt, việc xây dựng đường dẫn phục vụ thi công sân bay là cần thiết, cần được làm trước.
Tháng 5 năm 2019, Bộ Giao thông Vận tải sẽ có báo cáo cuối kỳ về dự án, trong đó có đề cập hệ thống giao thông kết nối sân bay.
Với thành phố Hồ Chí Minh, kết nối vùng, khu vực. Dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành có ý nghĩa lớn về sự phát triển của đất nước.
Tỉnh Đồng Nai cần phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành để đẩy nhanh tiến độ, giải quyết những vướng mắc.
Để xây dựng dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành, sẽ có hàng nghìn người dân di rời bên cạnh giải quyết việc làm tái định cư.
Tỉnh Đồng Nai cần quan tâm hỗ trợ người dân phát triển các thiết chế văn hóa, công trình tôn giáo.